Đến thời điểm đó là phương tiện gây án của đối tượng sử dụng được dùng để tẩu thoát, được camera ghi lại là chiếc xe máy Attila màu trắng hoặc ghi đá nhưng không thấy rõ biển số xe.
Tuy nhiên manh mối đó dường như là trở về với điểm xuất phát khi thông tin các chốt kiểm tra trên các tuyến quốc lộ và tỉnh lộ báo về không tìm được đối tượng và phương tiện tình nghi. Ngay trong ngày 7 tháng 12 năm 2016, Giám đốc Công

Tuy nhiên với niềm tin mãnh liệt và bằng kinh nghiệm phá án, linh cảm nghề nghiệp.
Ban chuyên án xác định đây là chân dung của thủ phạm gây ra vụ cướp vào chiều ngày 6 tháng 12 năm 2000.
Đối tượng tình nghi lập tức được xác định nhân thân là Nguyễn Hoàng Tâm.
sinh ngày mười chín tháng sáu năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Quê quán thôn Xuân Phong, xã Đức Minh, huyện Đắc Miêu, tỉnh Đắk Nông.
Tại thời điểm đó, đối tượng được xác minh là đang ở tại Đà Nẵng.
Nhờ cái mô phỏng cái ảnh của đối tượng cùng với khi tra trên mạng internet, trên Facebook.
Thì đối tượng Huy này đã có cái hình ảnh ở trên đó.
Cho nên so sánh hai hình ảnh này là tương đối giống nhau.
Phải nói là chúng tôi thấy rằng phải 90%.
Ngay trong đêm ngày 17 tháng 12.
Tức 11 ngày sau vụ án xảy ra.
Ban chuyên án thống nhất phương án truy bắt.
Khi bắt đầu có manh mối.
Lúc này hàng chục cán bộ kinh nghiệm.
Giỏi võ chia thành nhiều mũi đã nhanh chóng lên đường ngay trong đêm.
Phương án vây bắt được lên kế hoạch rất kỹ.
Vì xác định đây là đối tượng manh động.
Sẵn sàng dùng súng cướp ngân hàng.
Thì có thể hắn sẽ dùng chúng để chống trả lực lượng chức năng.
Làm thế nào để bắt đối tượng mà không xảy ra xung đột?
Đó là câu hỏi quan trọng mà ban chuyên án cẩn thận cân nhắc trước khi hành động.
Đến cái ngày thứ 12.
Thì ban chuyên án quyết định cho phá án và bắt giữ đối tượng.
Tổ công tác chúng tôi cùng phối hợp với các đơn vị của bộ.
Trong này chủ yếu là tổ công tác của phòng Cục Cảnh sát hình sự.
Chúng tôi đã đến địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với công an Đà Nẵng.
Và triển khai kế hoạch phá án.
Ngay lập tức tiến hành khám xét nơi ở của Nguyễn Hoàng Tâm.
Và tại đây thu giữ được tang vật là chiếc áo da.
Mà đối tượng đã sử dụng lúc gây án.
Tại nhà ông Nguyễn Tuyến.
Là bố vợ Tâm ở thôn Hà Phước 4, xã Vinh An, huyện Phú Giang.
Cơ quan điều tra đã thu giữ một khẩu súng ga bắn bi.
Một băng đạn bi.
Hai sấp tiền được buộc bằng dây cao su.
Một sấp mệnh giá 100.000 đồng.
Và một sấp mệnh giá 200.000 đồng.
Một ba lô màu đen.
Không còn gì để chối cãi.
Nguyễn Hoàng Tâm đã phải nhận tội danh cướp ngân hàng.
Vào lúc 17 h ngày 6 tháng 12 năm 2000.
Vào lúc 5 giờ thì tôi có chuẩn bị khẩu trang.
Rồi tôi có vào cướp ngân hàng.

Do cá độ bóng đá thua.
Và nợ 800 triệu đồng.
Không có khả năng trả nợ.
Tâm đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Trước thời gian gây án khoảng một tuần.
Tâm đặt mua trên mạng internet.
Một khẩu súng ga bắn bi.
Với giá 7 triệu rưỡi.
Súng được gửi từ thành phố Hồ Chí Minh ra Đà Nẵng.
Vào xe khách.
trưa ngày năm tháng hai năm hai nghìn mười bảy

Tâm đi xe máy thát ra Huế.
Và gửi xe của mình.
Vào bãi gửi xe của Bệnh viện Trung ương Huế.
Sau đó đi ra thị trấn Tứ Hạ.
Thị xã Hương Trà.
Mua một chiếc xe máy Attila.
biển số năm mươi hai z năm ba nghìn chín trăm sáu mươi hai
Với giá 2.100.000 đồng.
Ngày 6 tháng 12 năm 2016.
Tâm đem theo khẩu súng ga bắn bi.
Đi chiếc xe Attila.
Đến chợ Phú Lộc.
Mua một ba lô màu đỏ đen.
Vào bên trong bệnh viện.
Mua một đôi găng tay len.
Một khẩu trang y tế.
Rồi đi qua đường Mai Thúc Loan.
Để khảo sát địa điểm gây án.
Và lảng vảng quanh khu vực thành phố Huế nhiều lần.
Tâm để sẵn xe máy ở ngoài cửa ngân hàng.
Rồi xông vào chi nhánh BIDV.
Số 29 Mai Thúc Loan, thành phố Huế gây án.
Và nhanh chóng chạy ra đường tàu thoát.
Sau hơn 10 ngày tập trung truy xét.
Với tinh thần tập trung cao nhất.
Được sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Và công an các đơn vị.
Ngày 18 tháng 12 năm 2016.
Ban chuyên án 1216C.
Phá án thành công.
Vụ án chỉ diễn ra trong vỏn vẹn 12 giây.
Nhưng hệ quả để lại cực kỳ lớn.
Gây hoang mang lo sợ.
Trong quần chúng nhân dân.
Chính vì vậy việc phá án thành công.
Bắt được thủ phạm đã đem lại sự an toàn.
Bình yên cho thành phố Huế.
Và củng cố niềm tin cho quần chúng nhân dân.
Với lực lượng công an nhân dân.
Chỉ thời gian ngắn thôi.
Mà sự việc đã trưng bày ra.
Và cho dân biết được.
Là coi như ông đó tên gì.
Và đã lấy được.
Và những sự việc làm sao sao.
Tất cả những ai người ta.
Và người ta bảo là.
Thấy vậy là người ta không sợ.
Tôi nghĩ như thế này này.
Một cái đối tượng mà vô hàng cướp mà không thấy mặt mày.
Mà sau khi cuối cùng.
Nó chạy thoát được rồi.
Mà bắt được là nó phải nói là.
Quá hành trình của một cái anh, mấy anh công an như vậy.
Là quá xuất sắc.
Thì sau cái thời gian mà được.
Biết hung thủ mà bị bắt rồi.
Thì nói chung là tình hình mà dân ở đây.
Thì thấy cũng vậy là hơi yên tâm một chút.
Là vì như thế nào?
Trước mắt là đã bắt được.
Hung thủ.
Cái thứ hai nữa.
Trong một thời gian đó.
Thì sau khi đó.
Thì từ công an.
Cho tới bảo vệ dân phố.
Hoặc là dân phòng.
Tự vệ ở đây.
Hoặc là anh em tổ.
Ở trong tổ ở đây.
Thì người ta đều hoàn toàn.
Ta đã đề phòng được.
Những cái sự việc xảy ra sau này.
Nên dân.
rất là yên tâm
bài học dựa vào dân
Bài học dựa vào dân lại một lần nữa phát huy hiệu quả.
Thiết thực hơn bao giờ hết.
Phải nói rằng.
Cái công đầu tiên.
Để phá vụ án này.
Là nhờ vào sự giúp đỡ của nhân dân.
Chứng minh trong thực tế.
Của vụ án này.
Là bất cứ việc gì.
Khó đến mấy.
Nếu biết dựa hẳn vào dân.
Thì sẽ thành công.
Từ thực tế của vụ cướp ngân hàng cho thấy.
Thực tế diễn biến tình hình tội phạm.
Ngày càng phức tạp.
Các đối tượng sử dụng.
Nhiều thủ đoạn tinh vi hơn.
Có sự chuẩn bị chi tiết.
Và manh động hơn.
Khi sử dụng vũ khí nóng để gây án.
Đây cũng là bài học cho các ngân hàng.
Các cửa hàng kinh doanh vật có giá trị.
Còn thiếu sự cảnh giác.
Thiếu biện pháp an toàn.
Nhân viên chưa được đào tạo.
Để đối phó với tình huống xấu.
Trong khi đó loại hình tội phạm.
Càng ngày càng đa dạng hơn.
Tinh vi hơn.
Và manh động hơn.
Mỗi biện pháp phòng ngừa.
Đều có những tác dụng nhất định.
Và nếu áp dụng liên hoàn.
Nhiều biện pháp bổ sung cho nhau.
Thì hiệu quả phòng ngừa sẽ tốt hơn.
Độ an toàn của ngân hàng.
Và toàn bộ nhân viên.
Sẽ được đảm bảo.
Chỉ vì ham mê cờ bạc.
Cá độ bóng đá.
Dẫn đến mắc nợ số tiền lớn.
Đã khiến Nguyễn Hoàng Tâm.
Lên kế hoạch tỉ mỉ.
Thực hiện hành vi cướp tài sản.
Tại ngân hàng.
Với suy nghĩ sẽ không bao giờ bị bắt.
Thế nhưng chỉ sau 12 ngày gây án.
Đối tượng đã cúi đầu nhận tội.
Trước sự nỗ lực của lực lượng công an nhân dân.
Và quần chúng nhân dân.
Dựa vào quần chúng nhân dân.
Phát huy sức mạnh quần chúng.
Có lẽ là bài học lớn nhất.
Để phá được vụ án này.
Cũng như các vụ án khác sau này.